Ngày hôm nay nắng nóng tiếp tục xảy ra diện rộng ở Bắc Bộ, Trung Bộ và Nam Bộ với nền nhiệt độ trưa nay phổ biến từ 35 đến 38 độ C.
Riêng khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt với nhiệt độ phổ biến từ 37 đến 40 độ C, có nơi trên 40 độ.
Dự báo do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh nên ngày mai ngày 21 tháng 4, nắng nóng tiếp tục xảy ra ở Bắc Bộ và Trung Bộ với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc Bộ, các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt với nền nhiệt độ từ 38 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.

khu vực hà nội trời nắng nóng nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ ba mươi năm ba mươi bảy độ c thời gian có nền nhiệt độ trên ba mươi năm độ c từ mười một đến mười sáu giờ
Khu vực Hà Nội, trời nắng nóng, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 37 độ, thời gian có nền nhiệt độ trên 35 độ từ 11 đến 16 giờ.